Trong những ngày qua, vụ chìm tàu container tại khu vực huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Đang được các cơ quan chức năng khẩn trương xử lý khắc phục hậu quả.
Ngày 22 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có công điện số 1400.
Về việc sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu từ vụ chìm tàu này.
Ngay sau khi xảy ra sự cố chìm tàu trên lòng sông vào sáng ngày 19 tháng 10.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng khoanh vùng và hút hết lượng dầu loang trên mặt sông.
Hai phao lớn cũng đã được thả quay quanh khu vực tàu chìm để ngăn sự cố tràn dầu.
Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm, Công ty cổ phần trục vớt cứu hộ Việt Nam.
Cùng với các đơn vị đang phối hợp thực hiện công tác bơm hút 150 tấn dầu.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo về việc ứng phó với sự cố tràn dầu.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tp Hcm chủ trì phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành liên quan chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương.
Có giải pháp bơm, hút dầu bảo đảm an toàn, không để sự cố tràn dầu xảy ra gây ô nhiễm môi trường.
Và sẵn sàng phương án lực lượng tham gia ứng phó khi có sự cố.